Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh tổ chức hội nghị báo cáo kết quả đánh giá hiện trạng môi trường biển.
Tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế và thông tin về tình hình khôi phục sản xuất.
Ổn định đời sống nhân dân, công tác kê khai, xác định thiệt hại cho các tổ chức cá nhân bị ảnh hưởng.
Kiểm soát chất lượng môi trường tại khu kinh tế Vũng Áng và dự án Formosa trên địa bàn.
Theo kết quả của nhóm nghiên cứu, chất lượng nước tại các khu vực được quan trắc đã nằm trong giới hạn quy định.
Đạt quy chuẩn đối với vùng bãi tắm, thể thao dưới nước, nuôi trồng thủy sản và bảo tồn thủy sinh.
Một số khu vực cách bờ 1,5 km thuộc Sơn Dương, Hà Tĩnh, cửa Nhật Lệ, Quảng Bình, Hòn Sơn Trà, Thừa Thiên Huế.
Có dòng xoáy cục bộ, khả năng phân tán các chất trong nước kém hơn.
Đồng thời khả năng tích lũy độc tố trong trầm tích cao hơn cần tiếp tục được theo dõi, giám sát chặt chẽ.
Sau khi nghe các ý kiến chất vấn thẳng thắn của các đại biểu tham gia hội nghị về các giải pháp xử lý.
Sớm làm sạch biển mà không chỉ phụ thuộc vào quá trình chuyển hóa của tự nhiên.
Tình hình sử dụng hóa chất của công ty Formosa về nguồn và khối lượng hóa chất.
Quy chuẩn của Việt Nam so với thế giới.
Các nhà khoa học đại diện cho nhóm nghiên cứu trình bày kết quả đánh giá môi trường biển.
Tại bốn tỉnh miền Trung nhấn mạnh đây là kết quả nghiên cứu khách quan, trung thực và khoa học.
Tại hội nghị, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh cũng đã cung cấp các thông tin liên quan đến tình hình khôi phục sản xuất.
Ổn định đời sống nhân dân, công tác kê khai xác định thiệt hại cho các tổ chức cá nhân bị ảnh hưởng.
Kiểm soát chất lượng môi trường tại khu kinh tế Vũng Áng và dự án Formosa trên địa bàn.